Nhân kỷ niệm 74 năm ngày Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và 50 năm thực hiện lời di chúc của Bác.
Ngày 30 tháng 8, Thành ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Tp hcm.
Do đồng chí Trần Lưu Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy dẫn đầu.
Đã đến dâng hương Chủ tịch Hồ Chí Minh tại bến Nhà Rồng và nhà lưu niệm của Chủ tịch Tôn Đức Thắng.
Đoàn đại biểu đã thành kính dâng lên những vòng hoa tươi thắm và thắp nén hương thơm.
Kính cẩn nghiêng mình, tỏ lòng biết ơn vô hạn đối với công lao to lớn của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Các cuộc đời đã chiến đấu hy sinh vì nền độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Đứng trước anh linh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, người anh hùng dân tộc.
Danh nhân văn hóa kiệt xuất, chính người đã làm rạng rỡ non sông, đất nước ta.
Và Chủ tịch Tôn Đức Thắng, người con ưu tú của đất phương Nam, lãnh đạo thành ủy.
Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc tp Hcm xin hứa.
Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố sẽ đoàn kết trên dưới một lòng.
Quyết tâm xây dựng thành phố Hồ Chí Minh có chất lượng sống tốt, văn minh, hiện đại.
Nghĩa tình, cùng với cả nước và vì cả nước.